Sau 3 ngày nỗ lực tìm kiếm không ngừng nghỉ của các lực lượng chức năng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái cho biết.
Vào lúc 15 h 30 phút ngày 13 tháng 10, tại khu vực cầu Văn Phú, xã Văn Phú.
Thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đã tìm thấy thi thể phóng viên Đinh Hữu Dư.
Phóng viên thường trú Thông tấn xã Việt Nam tại Yên Bái bị mất tích hôm 11 tháng 10.
Cách hiện trường vụ sập cầu Ngòi Thia hơn 100 km.
Ngay sau khi tìm được phóng viên Đinh Hữu Dư, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã tổ chức hỗ trợ gia đình.
Đưa nạn nhân về quê an táng. Như vậy, tính đến 16 giờ chiều nay, tỉnh Yên Bái cho biết đã có 29 người chết.
Mất tích và bị thương. Trong những ngày tiếp theo, tỉnh Yên Bái vẫn xác định ưu tiên số 1 là khẩn trương.
Tổ chức tìm kiếm người mất tích, hỗ trợ gia đình có người mất tích an táng nạn nhân.
Triển khai các biện pháp cấp bách để khắc phục các thiệt hại do thiên tai gây ra.
Tập trung máy móc phương tiện để giải phóng đất đá sạt lở, khai thông các tuyến đường bị ách tắc.
Đảm bảo thông tin liên lạc thông suốt với các vùng, khu vực bị chia cắt.
Tổ chức sơ tán người và tài sản ra khỏi vùng nguy hiểm, khu vực có nguy cơ lũ quét.
Sạt lở đất, vùng trũng thấp ngập lụt ven sông suối, đảm bảo an sinh.
Ổn định đời sống cho các hộ dân bị ảnh hưởng.